Tôi về hãng phim truyện tôi làm tổng cộng là xấp xỉ 36 năm, 37 năm.
Niềm ước ao của biết bao nhiêu con người.
Mà mong được đóng góp vào sự nghiệp nghệ thuật ở trong hãng phim truyện.
Đó là những người mà như tôi là vinh dự lắm.
Thì cái điều đầu tiên mà được đứng trong hàng ngũ của hãng phim truyện.
Ai cũng tự hào.
Thì giờ đây là hoàn toàn bây giờ là mất hết sau khi cổ phần hóa.
Cái tên của hãng phim truyện Việt Nam bây giờ đổi tên thành là Công ty Cổ phần Đầu tư.
và phát triển phim truyện việt nam
Nhưng tôi chưa thấy đầu tư gì và tôi cũng chưa thấy phát triển gì.
Bởi vì nếu muốn phát triển thì đương nhiên nó sẽ phải có những cái con người mới.
Có những cái bộ phận làm việc chính quy, có.
Ở đây thì hoàn toàn nó cứ đi ngược lại.
Nó cứ càng ngày nó càng lụt, càng ngày càng lụt.
Nếu tôi nhớ không nhầm thì cách đây.
nếu tôi nhớ không nhầm thì cách đây
Lần gần đây nhất mà chúng tôi được gặp lãnh đạo đây thì như nó cách đây khoảng 4-5 năm rồi.
Sau đó thì chúng ta không được gặp lãnh đạo của công ty chủ quản.
Lẫn lãnh đạo của công ty này nữa.
Và chúng tôi không biết được cái định hướng, cái chiến lược của họ đối với hãng phim như nào.
Chúng tôi không biết.
Trải qua những con đường về sau này thì chúng tôi thất vọng hoàn toàn.
Thất vọng là vì gì?
Không làm được một điều gì.
Ҳо.
Phải có tác phẩm.
Chúng tôi làm nghề phải có tác phẩm.
Nhưng mà chúng ta không bắt đầu từ những năm cổ phần hóa.
Chúng tôi không có được tham gia.
Bất kể một cái gì trong hãng phim truyện Việt Nam.
Đấy là cái điều chúng tôi thất vọng và đáng buồn.
Cho những anh em văn nghệ sĩ.
Trước kia tự hào bao nhiêu.
Thì bây giờ thất vọng bấy nhiêu.
Từ khi cổ phần hóa đến giờ là.
Đến bây giờ.
Tính năm thì là 8 năm rồi.
Tất cả các anh em đồng nghiệp của tôi.
Ở hãng phim là đều không lương.
không có tắc phẩm
Hiểm.
Không có một cái chế độ nào cả.
Tôi nghĩ rằng là họ đang cố tình.
Để làm những cái việc như thế.
Để chúng tôi cảm thấy là nó vất vả quá.
Và như thế là chúng tôi sẽ chán và chúng tôi sẽ bỏ đi.
Thì cái đấy là.
Tôi nghĩ nó hơi bị.
Gọi là nhẫn tâm đối với cả chúng tôi.
Chúng tôi sẽ phải tự bươn chải thôi.
Chúng tôi có thể làm đủ mọi công việc.
Để mà tồn tại.
Những người nào mà có khả năng sống được với nghề.

Chúng tôi vẫn đi làm phim.
Chúng tôi làm cho những cái đơn vị bên ngoài.
Còn những cái người nào mà.
Gắn bó với công việc.
Nghề nghiệp của mình ấy.
Thì sẽ phải làm những cái công việc khác.
Ví dụ như là đi bán bia.
Rồi bán hàng online.
Rồi thậm chí có những người chạy xe công nghệ.
Để mà họ làm những công việc.
Để duy trì cuộc sống.
Khi mà không có lương, không có bảo hiểm.
Thì nó sẽ xảy ra rất nhiều thứ.
Gia đình họ sẽ xung đột.
Rồi các cái thế hệ con cái họ không được.
có tiền thì không có tiền
đóng tình học
Ví dụ tôi nói.
Đấy là những cái tình trạng nó quá khó khăn đối với tôi.
Chúng tôi cứ lay lắt như thế.
Cuộc sống nó.
Thì bây giờ thực ra thì những cái nghề.
Mà như kiểu là xe ôm các thứ.
thì không phải là không được tôn trọng
Nhưng là nó khác rất nhiều.
Với cái công việc mà anh chị đã từng làm.
Thế nên thực ra nếu chạnh lòng thì rất có chạnh lòng.
Và rất là.
Rất là đau đáu.
Cái mong muốn là quay trở lại.
Được làm nghề của mình.
Chúng tôi chả biết phải như thế nào nữa.
Thế còn bản thân cá nhân tôi.
Cũng như cán bộ công nhân viên.
Đề nghị với Bộ Văn hóa.
Rồi với các cái cấp cao hơn nữa.
Là giải quyết dứt điểm cái vấn đề cổ phần hóa.
Phim truyện Việt Nam.
Thế còn nếu như vì một cái lý do nào đó.
Mà chưa giải quyết.
Thì phải tìm cái biện pháp.
Để giải quyết cái đời sống.
Công ăn việc làm trước mắt.
Cho cán bộ.
Văn nghệ sĩ.
Cán bộ công nhân viên.
Các phim truyện Việt Nam ở đây.
Ý tôi nói là gì?
Là giải quyết trước mắt.
Trong khi chờ đợi.
Cái giải quyết dứt điểm.
Thế nhưng mà tất cả những cái đấy thì.
Chúng tôi đề cập lên.
Nhưng mà không ai được, không.
Không được giải quyết.
Buồn lắm chứ.
Hy vọng là.
Bao nhiêu lần chỉ đạo của Thủ tướng.
Rồi Phó Thủ tướng.
Cứ mỗi lần chỉ đạo như thế.
Là chúng tôi lại hy vọng.
Lại chờ đợi.
Xong lại thất vọng.
Đến bây giờ.
Năm rồi.
Thật ra là vẫn vẫn còn.
Đang rất hy vọng.
Thì mới vẫn còn gắn bó.
nhưng mà không biết là
Phải chờ đợi đến bao giờ.
Nói chung là buồn.
Thì cũng thế thôi.
Bây giờ thì cũng chả biết.
Làm thế nào cả.
Cứ chờ thôi.
Sẽ có một cái.
Giải pháp nào đấy.
cho hãng phim truyền
Tại vì là ai cũng biết.
Là cái việc cổ phần hóa này.
Là nó sai phạm rồi.
Chẳng lẽ lại cứ để.
Cái tồn tại sai phạm này.
Đến mãi sau.
Để cho một cái.
Một cái hãng phim.
Của điện ảnh Việt Nam.
Nó chết thảm như này sao?
Chúng tôi vẫn.
Vẫn thường xuyên.
Là ít nhất là.
Độ hai lần.
Còn những anh em.
Mà có nhiều thời gian hơn.
Thì hầu như là.
Ngày nào cũng đến hãng để.
Để gọi là.
Có một sự.
Giao lưu với nhau.
Để gọi là.
Hãng phim truyện Việt Nam.
Vẫn còn tồn tại.
Vẫn còn duy trì.
Mặc dù tất cả các hoạt động.
Sản xuất kinh doanh phim.
Là không còn nữa rồi.
Ngừng lại hết.
Thế nên là.
Mà còn bám trụ.
Lại hãng phim truyện Việt Nam.
Thật sự là những người.
Mà rất là gắn bó.
Với hãng phim.
Rất là yêu hãng phim.
Lên bờ xuống ruộng.
Vì hãng phim.
Cho đến ngày hôm nay đấy.
Bây giờ bản thân tôi.
Thì cũng đã là đến.
Cái độ tuổi nhất định.
Mà phải lo cho.
Cái tương lai về sau của mình rồi.
Mà bây giờ không lương.
Không bảo hiểm quá lâu rồi.
Bản thân tôi cũng chưa biết.
Là tôi sẽ bám trụ.
Ở đây được bao lâu.
Nếu với tình trạng này xảy ra.
Thì tôi cũng phải.
Cái kế hoạch về sau.
Nhưng mà trước hết.
Thì anh em còn.
Ở đây bao lâu?
Thì mình cũng sẽ sát cánh.
Cùng anh em.
Thì là cứ.
Cứ gắn bó.
Với cái hãng này.
Cho đến khi mà nó.
Chính thức là chết hẳn thôi.
Chưa biết làm thế nào.
Nếu mà có ý định chuyển đi.
Thì đã chuyển rồi.
Còn bây giờ là 8 năm rồi.
Anh em mình.
Thì vẫn ở lại.
Mình cũng ở lại cùng mọi người.
Chứ bây giờ bỏ mọi người đi.
Thì cái hãng này.
Nó không còn tồn tại nữa à?
Tôi cũng đã nói.
Rất nhiều lần rồi.
Và tất cả các đồng nghiệp của tôi.
Cũng nói rất nhiều lần rồi.
Mong muốn duy nhất.
Của chúng tôi là.
Phải chấm dứt.
Cái việc sai phạm.
Trong cổ phần hóa này.
Nhưng mà cái việc.
Sát sườn trước mắt.
Mà chúng tôi cần.
Là được đóng nối.
Cái bảo hiểm xã hội ấy.
Tại vì là.
Chúng tôi rất là thiệt thòi.
Cái việc cổ phần hóa.
Sai phạm như này.
Chúng tôi không lương.
Không bảo hiểm.
Các thứ đâu phải lỗi của chúng tôi đâu.
Chúng tôi vẫn sẵn sàng làm việc.
Chẳng qua là.
Cái công ty này.
Nó không tạo công ăn.
Việc làm cho chúng tôi.
Mà bây giờ thì.
Có thể là.
Giải quyết cái lương cũng được.
Cái bảo hiểm ấy.
Nó là rất là cần thiết.
Cho người lao động.
Thôi trước mắt là.
Bây giờ cứ đóng nối.
Cái bảo hiểm lại cho chúng tôi gọi.
Đã xong rồi.
Các việc khác thì.
Tìm cách giải quyết sau.
Gỡ gỡ từ từ cũng được.
Vẫn mong là.
Sẽ đến ngày nào đó.
Cái công việc.
Cổ phần hóa này.
Sẽ được giải quyết dứt điểm.
Và khi đấy thì.
Nó trở nên.
Tốt đẹp hơn.
Thì mọi người lại trở lại.
Làm việc bình thường.